Dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, đã lan ra 67 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thế nhưng những ngày qua thì Việt Nam chưa có ca nhiễm mới, cơ bản chúng ta đã ngăn chặn một cách có hiệu quả.
Đây là sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Để tiếp tục kiểm soát dịch bệnh một cách hiệu quả, chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp thường trực Chính phủ.
Để tiếp tục đưa ra các giải pháp kiểm soát, ngăn ngừa dịch bệnh khi mà người Việt Nam ở đường vùng dịch trở về nước đông như hiện nay.
Hiện đã có 89.068 trường hợp mắc COVID-19 tại 67 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có 3.046 người tử vong.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ, nước ta tuy 17 ngày qua chưa có ca nhiễm mới.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ nhiễm bệnh và bùng phát cao. Do vậy, cần phải hành động với tinh thần khẩn cấp và kiên quyết.
Sợ hãi ảnh hưởng đến tâm lý của người dân, tâm lý xã hội. Nhưng mà thái độ của chúng ta phải không được chần chừ.
Hoặc thỏa mãn, mà phải quyết liệt và đặc biệt không được chủ quan, không phân biệt đối xử.
Nhưng phải hạn chế tối đa bất cứ ai đi qua vùng có dịch thì chúng ta có những biện pháp.
Hiện tình hình trong nước vẫn vừa chống dịch, vừa tiếp tục sản xuất, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tăng 8,5.
Công tác chống găm hàng và sốt giá được đấu tranh quyết liệt.
Tuy nhiên, nếu dịch kéo dài thì tình hình thiếu nguyên liệu sản xuất là vấn đề đặt ra.
nếu mà dịch kéo dài thì vấn đề liên quan đến nguyên liệu phụ liệu của các ngành công nghiệp chúng ta thì sẽ có những bước trở lại
và chúng ta biết là trung quốc chiếm đến bốn mươi phần họ chiếm đến bốn mươi phần